Đợt mưa lũ vừa qua tại thành phố Hà Giang đã gây ngập úng cục bộ tại nhiều địa điểm.
Riêng tại khu vực tổ 17 phường Nguyễn Trãi, người dân bức xúc khi phải chịu cảnh đường xá lầy lội.
Bùn đất tràn hết vào nhà do dự án san lấp mặt bằng xây dựng khu đô thị ngay trong thành phố.
Sau khoảng 30 phút trời đổ mưa to, hàng chục mét khối nước bùn đất từ trên đồi bất ngờ đổ ập vào gia đình ông Nguyễn Duy Tân.
Ông cho biết khi trời đang mưa to, ông nghe thấy tiếng ục lớn, rồi nước và bùn đất chảy ầm ập vào nhà.
Quá bất ngờ và không kịp trở tay, ông và gia đình tháo chạy thoát thân lên đồi cao, còn đồ đạc, vườn cây bị nước cuốn trôi, bùn vùi lấp hết.
Lần này là lần thứ ba gia đình nhà bị, lần này là lần thứ ba rồi.
Đấy, cho nên là không phải là ấy mà lần này là thiệt hại nhất.
Coi như là không còn một cái gì cả.
Giày dép may có một cái hai cái xe máy nó chạy được thoát, còn một cái không chạy nổi nào.
Cũng rơi vào hoàn cảnh như vậy.
Hai ba hộ dân tổ 17 bị ngập úng, bùn đất tràn vào nhà.
Trên tuyến đường quốc lộ vào trung tâm thành phố Hà Giang và đường lên khu đô thị mới Hà Sơn, bùn đất vẫn còn ngập ngụa.
Người dân đã tiến hành nạo vét bùn đất, lau dọn đồ đạc nhưng vẫn lấy là bức xúc vì tình trạng này đã xảy ra nhiều lần.
Nguyên nhân là do dự án san ủi mặt bằng xây dựng đô thị mới nằm trên đồi cao.
Bây giờ người ta san ủi hết đi rồi.
Bây giờ là mưa xuống là bắt đầu là đấy.
Mà nước phải mạnh lắm nó mới đưa được cái dòng chảy.
Đất nó xuống như thế kia. Đấy, thành ra là dân khổ quá.
Ở ngay giữa thành phố mà dân khổ quá như này.
Theo người dân ở đây cho biết, dự án xây dựng khu đô thị mới Hà Sơn do công ty cổ phần đầu tư Trung Quý Bắc Ninh làm chủ đầu tư.
Có diện tích hơn 12 hectare, san ủi từ đầu năm 2019.
Công ty đã cho đắp những bờ đê chứa nước và xây dựng hệ thống.
Thoát nước khi mưa to đập bị vỡ khiến hơn 1.300 mét khối bùn đất và nước chảy xuống hạ lưu.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của nhân dân.
Trước đây thì cái việc kiểm soát cái mặt đường nó trào ra đến đâu thì đã được khắc phục đến đấy.
Nhưng mà đợt mưa lớn này thì nó bị ào ra nhiều quá nên là cái việc mà nó để lại cái hậu quả là hiện nay đang phải tập trung giải quyết.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Giang đã huy động lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ tiến hành nạo vét bùn đất.
Hỗ trợ người dân.
Tuy nhiên, chỉ một trận mưa to mà người dân chịu cảnh sống trong bùn lầy, cho thấy sự bất cập trong công tác phòng chống thiên tai của thành phố.
Các biện pháp bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai cần phải làm triệt để, giúp người dân sinh sống an toàn và ổn định lâu dài.